Sáng nay ngày 26 tháng 10, Quốc hội thảo luận tại hội trường về phạm vi điều chỉnh những nội dung còn nhiều ý kiến khác nhau của dự thảo luật sửa đổi bổ sung một số điều của Bộ luật Hình sự.
Theo ý kiến của nhiều đại biểu, Quốc hội cần cân nhắc về phạm vi điều chỉnh của dự thảo luật vì đây là đạo luật xương sống trong công tác đấu tranh xử lý tội phạm.
Do đó không cần thiết phải thông qua trong kỳ này mà nên lùi lại kỳ sau, sau khi đã thảo luận kỹ lưỡng.
Ban soạn thảo cũng cần cân nhắc, rà soát tất cả các điều khoản, loại bỏ những quy định không còn phù hợp với thực tiễn, tránh tình trạng sau khi thi hành lại phát hiện ra sai sót. Cần phải sửa đổi toàn diện, chính xác, tránh được nhiều nhất những cái sai sót để ảnh hưởng đến, tránh ảnh hưởng khi ban hành luật, vì đây là một trong những bộ luật quan trọng thể chế hóa nhiều chính sách lớn của Đảng và Nhà nước, và bộ luật có liên quan đến tội phạm, hình phạt nghiêm trọng của con người, liên quan đến nhiều tổ chức.
Đối với quy định về phạm vi chịu trách nhiệm hình sự đối với người đủ 14 tuổi đến người dưới 16 tuổi, nhiều đại biểu đề nghị giữ nguyên như quy định của Bộ luật Hình sự năm 19.
Thực tế, riêng 6 tháng đầu năm 2015 đã có đến 2.582.
còn số này cho thấy tình trạng của bộ luật hình sự đối với người đủ mười bốn tuổi đến người dưới mười sáu tuổi
Tình trạng người chưa thành niên phạm tội rất nghiêm trọng, ngày càng cao, do đó chúng ta cần phải có giải pháp thích hợp trong công tác phòng chống, hạn chế tình trạng lạm dụng kẽ hở này để phạm tội.
Về trách nhiệm hình sự đối với người đủ 14 tuổi, từ đủ 14 tuổi đến dưới 16 tuổi, quy định tại điều 12, tôi đề nghị giữ nguyên như quy định tại Bộ luật Hình sự năm 99.
Là người từ đủ 14 tuổi đến dưới 16 tuổi phải chịu trách nhiệm hình sự.
Với mọi tội phạm rất nghiêm trọng và đặc biệt nghiêm trọng.
Như vậy là đủ vì theo tôi quy định như dự thảo là không đáp ứng với công tác phòng ngừa, giáo dục răn đe, xử lý với tội phạm ở lứa tuổi này.
Giả dụ các đối tượng tổ chức tội phạm lợi dụng ở lứa tuổi này thực hiện tội phạm mang tính tràn lan, phổ biến thì chúng ta không có căn cứ xử lý.
Trong phiên họp buổi sáng, các đại biểu tập trung thảo luận vào các quy định liên quan đến ma túy.
Chuẩn bị phạm tội, pháp nhân thương mại.
Buổi chiều, Quốc hội tiếp tục thảo luận về dự thảo này.